các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng ý nối lại các hoạt động vận chuyển hành khách tại thủ đô. Bên cạnh đó, vấn đề phòng chống dịch bệnh vẫn được đảm bảo với một số nguyên tắc nhất định. Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quy định doanh nghiệp vận tải phải lưu danh sách hành khách tối thiểu 21 ngày kể từ khi kết thúc chuyến đi, đồng thời gửi danh sách về bến xe.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ra thông báo đề nghị các đơn vị liên quan triển khai thực hiện nội dung quyết định số 1777 QD BGTVT.
Đối với đơn vị vận tải hành khách bằng ô tô theo tuyến cố định, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị quán triệt thực hiện nội dung quyết định số.
QD bgtvt xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách bao gồm tuyến, hành trình, chuyến, phương tiện, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Đảm bảo đúng quy định để được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, bến xe đồng ý triển khai thực hiện.
Từ chối phục vụ, không bán vé cho hành khách không đảm bảo quy định tại quyết định số 1777 QD BGTVT.
Giao nhiệm vụ cho bộ phận theo dõi an toàn của đơn vị, thực hiện nghiêm các nội dung quy định tại quyết định số.
Bgtvt hàng ngày tổng hợp các số liệu về phương tiện hoạt động, hành khách trên tuyến, các vướng mắc phát sinh.
Báo cáo về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội trước mười ba giờ hàng ngày.
Lập danh sách hành khách đi xe theo phụ lục đính kèm, giao lái xe, nhân viên phục vụ hướng dẫn hành khách đi xe tự kê khai.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú để quản lý.
Theo dõi, kiểm tra giám sát những người về địa phương theo quy định của Bộ Y tế và quy định cụ thể của từng địa phương.
Đảm bảo an toàn, không để lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.
Lưu bản chính danh sách hành khách đi xe tối thiểu 21 ngày kể từ ngày kết thúc chuyến đi.
Sao gửi danh sách hành khách đi xe sau khi kết thúc chuyến đi và cung cấp ngay cho bến xe đến để tổng hợp về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đối với đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn, niêm yết công khai và tuyên truyền quyết định số 1777.
QD bgtvt cho hành khách đi và đến tại bến xe.
Đồng thời quán triệt thực hiện thống nhất đến tất cả các đối tượng.
và các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Có liên quan tại bến xe chuẩn bị phương án và các điều kiện cần thiết.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ hành khách từ trước khi bắt đầu mua vé.
Cho tới khi kết thúc chuyến xe và về đến nơi cư trú đảm bảo kiểm soát, thích ứng an toàn.
Không để lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín ra cộng đồng theo quy định cụ thể của địa phương.
Và quy định tạm thời tại quyết định này.
Từ chối phục vụ, không bán vé cho hành khách, không đảm bảo quy định tại quyết định số 1777.
Qd bgtvt xây dựng phương án, kế hoạch đón trả hành khách.
Và thống nhất lựa chọn phương án tổ chức vận tải của đơn vị vận tải hành khách.
Bằng ô tô theo tuyến cố định, tham gia đăng ký khai thác chuyến xe phù hợp.
Với lưu lượng dự kiến do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với Sở Giao thông Vận tải đầu tuyến bên kia.
Công bố thí điểm tạm thời từ ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Thu thập, cập nhật, lưu trữ thông tin danh sách hành khách đi xe tối thiểu 21 ngày.
Kể từ ngày phương tiện của đơn vị vận tải trả khách và kết thúc chuyến xe tại bến.
Để tổng hợp báo cáo với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, cung cấp cho cơ quan chức năng.
Phục vụ công tác truy vết phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.
Báo cáo lượng khách thực tế đi xe và tình hình hoạt động tại bến xe trong thời gian thí điểm.
Về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội trước 13 giờ hàng ngày để kịp thời tổng hợp.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố và Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải ra thanh tra tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm.
Đối với hoạt động vận tải trong thời gian thí điểm, báo cáo kết quả về sở trước 13 giờ hàng ngày.
Giao phòng quản lý vận tải thu thập thông tin, nắm bắt tình hình hoạt động vận tải.
Theo quyết định số 1777 QD BGTVT trong thời gian thực hiện thí điểm.
Tham mưu đề xuất giám đốc sở cho công tác quản lý để kịp thời báo cáo nhanh.
Trước mười năm giờ hàng ngày đến Tổng cục Đường bộ Việt Nam theo mẫu tại văn bản số 7259.
Tcd bvnvt và báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Giao thông Vận tải.
Hà Nội khôi phục 7 tuyến xe khách liên tỉnh.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền.
vừa ký văn bản về việc triển khai theo lộ trình thí điểm hoạt động vận tải hành khách.
Bằng đường sắt, đường bộ.
Theo đó, với đường sắt, triển khai thí điểm theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 13 tháng 10.
Có hai tuyến đi và đến Hà Nội gồm Hải Phòng, Hà Nội và Tp hcm, Hà Nội.
Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận tải hành khách, phối hợp thống nhất với các tỉnh thành phố để tổ chức các tuyến đi đến.
Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Với số chuyến bằng 5 số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến.
Theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội công bố.
Về vận chuyển hàng hóa, vận chuyển hành khách bằng xe buýt, xe taxi.
Thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn, tổ chức thực hiện theo quy định của bộ ngành liên quan.
Và theo công điện số 21 của Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội chiều 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng 14 tháng 10, xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại.
Theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Sở Y tế, Công an thành phố.
Và cơ quan chức năng trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cục Đường sắt Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố có liên quan.
Để triển khai theo lộ trình thực hiện từng bước hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Đường sắt đảm bảo an toàn phòng chống dịch, thường xuyên nắm bắt thông tin.
Các chuyến vận tải hành khách đến Hà Nội để phối hợp giám sát công tác phòng chống dịch.
Phối hợp với sở y tế và các cơ quan liên quan để hướng dẫn đơn vị kinh doanh vận tải.
Quản lý, khai thác bến xe, ga tàu, triển khai quy trình tổ chức, thực hiện đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch theo quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải và thành phố.
Về theo dõi y tế, từ tổ chức bán vé, đưa đón hành khách, kết nối phương tiện vận tải hành khách nội tỉnh.
Ubnd tp Hà Nội giao công an thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện tăng cường kiểm tra, giám sát, đảm bảo các hoạt động vận chuyển hành khách đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch. Đồng thời, phối hợp với công an.
Các tỉnh thành phố khác có liên quan để thực hiện giám sát phương tiện vận chuyển hành khách.
Và công dân di chuyển giữa các vùng nguy cơ kịp thời, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hà Nội, xe buýt taxi hoạt động trở lại từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Bên cạnh vận tải xe khách được nối liền thì Hà Nội còn đồng ý cho xe buýt và taxi hoạt động trở lại.
Theo đó, xe buýt hoạt động với 50% biểu đồ.
Chạy xe đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50 số lượng phương tiện.
Được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Thời gian hoạt động từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Theo yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, các đơn vị kinh doanh vận tải phải xây dựng kế hoạch.
Phòng chống dịch covid mười chín và phương án xử lý khi có trường hợp mắc covid mười chín theo quy định.
Đảm bảo phương tiện, lái xe hoạt động theo đúng hành trình, đối tượng vận chuyển.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tổ chức vệ sinh, khử khuẩn phương tiện hàng ngày và sau mỗi chuyến đi.
Yêu cầu người lái xe, nhân viên phục vụ trên xe chỉ dừng đỗ dọc đường, ăn uống vệ sinh.
Đúng các địa điểm đã ghi trong lệnh vận chuyển hoặc hợp đồng vận chuyển hành khách.
Lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng covid.
mười chín tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test kháng nguyên nhanh khi có ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Phải xét nghiệm sars cov hai hàng tuần, 7 ngày một lần.
Chịu trách nhiệm trong việc theo dõi, quản lý dịch bệnh của bản thân, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Bố trí dung dịch sát khuẩn tay tại vị trí thuận tiện cho hành khách sử.
Dụng. Áp dụng các biện pháp thông gió tự nhiên phù hợp với từng loại hình phương tiện giao thông công cộng.
Yêu cầu hành khách đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển.
Từ chối vận chuyển đối với hành khách không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải và các quy định hiện hành.
Ông Thái Hổ Phương, Phó Giám đốc Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội.
Trực thuộc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, hành khách đi xe phải tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế và kê khai thông tin hành khách để phục vụ truy vết f khi có yêu cầu của cơ quan chức năng.
Thực hiện giãn cách trên xe buýt, xe buýt vận chuyển không quá 50% số chỗ đứng ngồi trên xe.
Và không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe, kể cả lái xe và nhân viên phục vụ trên xe.
Không chạy ra các tỉnh lân cận.
Tất cả hành khách, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải thực hiện đeo khẩu trang đúng cách.
Theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế trong suốt thời gian di chuyển trên xe.
Trong ngày đầu tiên hoạt động trở lại, xe buýt chạy từ 6 giờ đến 21 giờ.
Từ ngày 15 tháng 10 thì chạy từ 5 giờ 30 đến 21 giờ.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin về việc thành phố Hà Nội cho phép các hoạt động vận tải hành khách.
Dần hoạt động trở lại đã nhận được sự hào hứng và ủng hộ của nhiều người dân.
Nhiều người đã có thể tham gia các phương tiện vận chuyển hành khách công cộng.
Đặc biệt là di chuyển liên tỉnh để về quê.
Tuy nhiên, các nguyên tắc và yêu cầu phòng chống dịch.
Cũng như ý thức chấp hành của người dân cũng cần được đề cao hơn nữa.
Từ đó đảm bảo đẩy lùi dịch bệnh, cuộc sống dần ổn định trở lại.
Cảm ơn quý vị đã dành sự quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.